Tất cả các công đoạn từ chuẩn bị đến nấu nướng đều được thực hiện trên không trung.
Để được thưởng thức bữa tối thượng hạng này, thực khách phải trả 285 euro mỗi người.
Những bức tranh trong các quyển sách tập tô giờ đây sẽ trở nên sống động hơn.
Nhờ ứng dụng ảo hóa hình ảnh của các nhà phát triển Thụy Sĩ.
Những bức tranh sau khi được tô màu sẽ được quét hình ảnh trên máy tính bảng.
Sau đó hình ảnh ba chiều của bức tranh sẽ hiện trên màn hình.
Với những màu sắc đúng như màu đã được tô trên tranh.
Các nhà phát triển cho biết các bản nâng cấp của ứng dụng này.
Sẽ hiển thị quá trình tô màu trong môi trường thực tế ảo theo thời gian thực.
Tức là tô màu đến đâu, quá trình sẽ được hiển thị đến đó trong môi trường ảo.
Bức tranh nổi tiếng nhất thế giới Mona Lisa đã tạo cảm hứng cho một nghệ sĩ đường phố.
Người Tây Ban Nha tạo ra một bức tranh tường cao 50 mét tại một tòa nhà ở Paris của Pháp.
Nghệ sĩ Okuda hoàn thiện bức tranh tường khổng lồ này sau 3 ngày làm việc.
Anh cho biết anh muốn tái tạo nàng Mona Lisa theo góc nhìn của thời đại mới.
chứ không phải theo nguyên mẫu là một phụ nữ ở thế kỷ thứ 16.
Cụ thể là Mona Lisa trong bức tranh tường mặc váy ngắn, tay cầm một chiếc túi xách.
Các nhà khoa học Thụy Điển mới đây đã sáng chế thành công chiếc máy ảnh nhanh nhất thế giới.
Có khả năng chụp 5.000 tỷ bức ảnh một giây.
Đây là bước tiến công nghệ đáng chú ý của thế giới khi nó có thể dùng để quan sát.
Các quá trình siêu nhanh trong lĩnh vực hóa học, vật lý, sinh học và y học.
Trước đây, nhiều quá trình trong tự nhiên diễn ra rất nhanh mà con người không thể ghi lại.
Bằng phim chuyển động.
Cách duy nhất để nghiên cứu những quá trình này là sử dụng phương pháp nhiếp ảnh tĩnh.
Giờ đây, quá trình này đã được ghi lại bằng chiếc máy ảnh nhanh nhất thế giới.
Trên thực tế, quá trình này diễn ra trong một pico giây.
Tức là 1 phần nghìn tỷ giây, bằng cách sử dụng máy ảnh.
Các nhà khoa học có thể chia nhỏ quá trình này thành một hoạt động có thể quan sát được.
Thay vì chụp một ảnh mỗi lần, máy ảnh ghi lại nhiều hình ảnh cùng lúc.
Và sau đó sử dụng thuật toán để sắp xếp chúng thành một chuỗi ảnh giống như là phim.
Máy ảnh mới này có thể chụp nhiều quá trình trong tự nhiên.
Như các vụ nổ, plasma lóe sáng, cháy hỗn loạn, hoạt động não ở động vật và phản ứng hóa học.
Các nhà nghiên cứu đến từ Đại học Purdue, Mỹ vừa nghiên cứu chế tạo chiếc quần.
Có khả năng tăng cường lưu thông máu tới các chi, giúp giảm tắc nghẽn động mạch.
Chiếc quần đặc biệt này được làm bằng vải đàn hồi và ống nhựa kết nối với một máy bơm nước.
Giúp đưa nước ấm tuần hoàn ở chân của bệnh nhân.
Hiện chiếc quần không gian này đang được dùng để điều trị thử cho các bệnh nhân ở bang Indiana.
Với liệu trình 6 tuần và cho kết quả khá tích cực.
Các nhà khoa học Thụy Sĩ giờ đây đã có thể tiết kiệm thời gian trong việc phân tích mẫu sinh thiết.
Và chẩn đoán bệnh cho các bệnh nhân nhờ trí thông minh nhân tạo.
Siêu máy tính Watson có khả năng phân tích hàng nghìn hình ảnh trong kho dữ liệu sinh thiết tuyến tiền liệt.
Và khoảng 90 phút đã có thể đưa ra kết quả cho mỗi bệnh nhân thay vì vài ngày như cách làm thủ công trước kia.
Nhờ đó, các bác sĩ sẽ đưa ra phác đồ điều trị sớm hơn và chính xác hơn cho mỗi ca bệnh.
Cho thấy tình trạng đáng báo động tại Colombia.
Nguyên nhân chủ yếu của những vụ việc là mâu thuẫn tình cảm với những nạn nhân bị tạt acid.
Ngoài khuôn mặt bị hủy hoại, tinh thần của họ cũng bị tổn thương nặng nề, cuộc sống xã hội như đã khép lại.
Nhưng một tổ chức mang tên Tái tạo khuôn mặt đã đem lại hy vọng sống cho những nạn nhân.
Với một chiến dịch phẫu thuật thẩm mỹ hoàn toàn miễn phí, đem đến cho họ một khuôn mặt mới.
10 năm mang khuôn mặt biến dạng vì bị tạt acid, chị Boda đã từng có ý định tự tử.
Acid không chỉ làm bỏng khuôn mặt tôi, nó còn làm bỏng trái tim, cảm xúc lẫn ý chí sống của tôi nữa.
Chị Boda đã phải đóng chặt cánh cửa với cuộc sống xã hội hàng năm trời.
Nhưng giờ đây cánh cửa ấy dần mở ra nhờ bàn tay của các bác sĩ thuộc tổ chức tái tạo khuôn mặt.
Được nhìn thấy các nạn nhân cởi bỏ tấm băng phẫu thuật khỏi khuôn mặt.
Mỉm cười lấy lại sự tự tin và vui sống trở lại là một cảm giác không gì miêu tả.

Là động lực để tôi tiếp tục công việc này.
Tổ chức tái tạo khuôn mặt đã tiến hành 300 ca phẫu thuật trả lại khuôn mặt cho 15 phụ nữ Colombia.
Chị Mendoza cũng là một trong số đó.
Điều khiến tôi buồn nhất đó là acid đã cướp đi đôi mắt của tôi, khiến tôi không thể nhìn thấy các con lớn lên.
Ngoài việc phục hồi diện mạo, tôi hy vọng nhìn được lại.
Tổ chức tái tạo khuôn mặt với nhân tố quan trọng là bác sĩ.
Gonzalez đã dần mở ra những hy vọng mới cho các nạn nhân bị tạt acid.
Dù phải nỗ lực rất nhiều để gây quỹ và duy trì hoạt động.
Nhưng họ vẫn cố gắng không ngừng nghỉ để nhận lại món quà là niềm vui sống của các nạn nhân.
Nền kinh tế Ấn Độ có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất thế giới.
Tuy vậy, khoảng 300 triệu người dân nước này vẫn không có điện sinh hoạt.
Để thắp sáng những căn nhà tạm bợ.
Các gia đình này phải đốt đèn dầu hỏa mỗi khi đêm xuống.
Không khí trong những căn nhà chật trội dày đặc mùi dầu hỏa.
Và người ngửi phải chịu những tác hại tương đương với hút hai bao thuốc lá mỗi ngày.
Không chỉ gây ra những nguy cơ về sức khỏe, giá của dầu hỏa cũng rất đắt.
Đối với nhiều cộng đồng nghèo của Ấn Độ.
Cường độ ánh sáng của những chiếc đèn dầu cũng hoàn toàn không đáp ứng đủ để mắt người đọc sách.
Để giải quyết vấn đề này, một doanh nghiệp nhỏ đang cung cấp ra thị trường những thiết bị chiếu sáng.
Dùng năng lượng mặt trời, cung cấp ánh sáng ổn định, đủ sáng và bền bỉ.
Latha cùng với con gái và chồng đang rời Bangalore trên chuyến tàu đêm.
Hành trình kéo dài 8 tiếng về ngôi làng quê của Latha ở một vùng nông thôn.
Nơi chị rời bỏ khi mới 16 tuổi.
Chị trở lại đây như là một người thành đạt.
Còn đây là nơi Latha làm việc tại các khu ổ chuột ở thành phố Bangalore, thủ phủ bang Karnataka.
Người phụ nữ 24 tuổi bán những bóng đèn năng lượng mặt trời cho những cư dân nghèo khổ của khu ổ chuột này.
Điều tôi thích nhất ở công việc này là chúng tôi giúp được người nghèo.
Trước đây tôi chỉ nhìn thấy những khu dân cư này từ cửa sổ xe buýt hoặc tàu hỏa nên tôi không biết họ sống như thế nào.
Latha làm việc cho công ty năng lượng Pollinate, một tổ chức Australia.
Tự chủ tài chính, hoạt động với mục đích giúp đỡ mọi người.
Chị Kat Kimoli, 28 tuổi, là giám đốc và đồng sáng lập của Pollinate.
Năm 2012, chị cùng với bốn người bạn quyết định thành lập công ty để đem đến nguồn ánh sáng giá rẻ cho người nghèo.
Có tới trên 300 triệu người Ấn không được dùng điện, nhiều hơn bất kỳ quốc gia nào khác.
Vậy nên chúng tôi thấy mình phải có trách nhiệm giải quyết vấn đề này.
Và phải hoạt động theo hình thức doanh nghiệp.
Chúng tôi không thể phát miễn phí 400 triệu bóng đèn được.
Pollinate thuê những nhân viên bán hàng như chị Latha.
Để bán những chiếc bóng đèn có thể di chuyển được tại nhà người dân.
Bạn đặt tấm pin mặt trời lên mái nhà và kết nối nó với chiếc đèn này.
Mỗi khi ánh nắng chiếu vào đĩa pin, pin sẽ được sạc và đèn sẽ sáng.
Hàng triệu gia đình nghèo tại Ấn Độ sinh hoạt dựa vào những ngọn đèn dầu và những chiếc bếp lò vào buổi tối.
Loại bỏ được làn khói độc hại từ những chiếc đèn dầu hỏa là một trong những việc sơ đẳng nhất để giảm biến đổi khí hậu.
Thế nhưng điều này cũng rất quan trọng với sức khỏe.
Bởi khói từ đèn dầu và những bếp lò tương đương với việc những người phụ nữ và những đứa trẻ phải hút hai bao thuốc một ngày.
Đây là nguyên nhân gây tử vong cao thứ hai cho nhóm đối tượng này ở Ấn Độ.
Anh Abdul, 46 tuổi, người Bangladesh và con trai Ronnie.
Chính là đối tượng khách hàng mà Pollinate muốn nhắm đến.
Họ là những người nhặt rác.
Tôi có thể kiếm được khá tiền nhờ nhặt đồ nhựa, nhưng hôm nay lại chẳng có gì cả.
Bình thường chúng tôi có mặt ở đây lúc 3 giờ sáng.
Ai đến trước thì lấy trước.
Có thể hôm nay những người khác đã nhặt hết những gì có thể bán được.
Mỗi khi hoàn thành việc thu gom rác, hai bố con lại trở về nơi ở tại một khu trại lao động bất hợp pháp cho người nước ngoài ở phía ngoại ô Bangalore.
Ở đây không có nước hay điện.
Bởi thế Abdul đã mua một chiếc đèn Pollinate vài tháng trước.
Mặc dù phải trả món tiền khá cao, nhưng chiếc đèn rất hữu dụng với cuộc sống của gia đình anh.
Đối với cư dân các khu ổ chuột, khoản đầu tư mua một bóng đèn dùng năng lượng mặt trời.
Giống như người dân ở các nước phát triển mua một chiếc TV 70 inch vậy.
Chỉ 30 đô la thôi.
Nhưng là cả một khoản tiền rất lớn so với thu nhập của họ.
Đây không phải là khoản chi tiêu họ có thể quyết định nhanh chóng.
Đây là quyết định rất hệ trọng đối với cuộc đời của họ.
Trong khi Abdul đi bới rác, thì ở nhà vợ anh, chị Jasmine lau dọn nhà cửa cho những gia đình giàu có.
Sự xa hoa ở nhà người khác khiến chị thấy tủi thân.
Khi quét dọn những ngôi nhà lớn, tôi cảm thấy rất vui vẻ.
Nhưng buổi chiều trở về nhà tôi lại khóc.
Roni phải đi làm, còn em gái nó thì phải ở nhà.
Và nghịch đất cát bẩn thỉu, lẽ ra chúng phải được đi học.
Việc kiếm tiền rất cực nhọc, nhưng Abdul và Jasmine sẵn sàng làm bất cứ điều gì để cải thiện cuộc sống.
Khi mới tới đây sống, chúng tôi không có đèn đóm gì hết.
Chúng tôi đi mua dầu ngoài chợ, rót vào đèn để đốt.
Căn nhà đầy bồ hóng và bụi bẩn.
Thế nhưng chiếc đèn mặt trời này đã thay đổi tất cả.
Chúng tôi không phải lo hỏa hoạn nữa.
Với bọn trẻ, điều tuyệt vời nhất với chiếc đèn Pollinate.
Đó là nó có thể sạc pin điện thoại.
Điều đó có nghĩa là chúng có thể xem những đoạn phim của quê nhà Bangladesh để nguôi đi nỗi nhớ quê hương.
Hôm nay, chị Kat tới thành phố Hyderabad.
Cùng với các tình nguyện viên, chị sẽ lập nên một văn phòng tại đây.
Sử dụng bản đồ vệ tinh của Google, họ tìm kiếm những tấm bạt màu xanh biển.
Mà cư dân các khu ổ chuột dùng để che chắn những căn lều của họ.
Qua đó tìm thấy những khách hàng tiềm năng.
Latha đang gặp khó khăn trong việc đạt doanh số.
Nên hôm nay chị nhận được sự hỗ trợ từ anh Rajan, người bán hàng giỏi nhất của công ty.
Thế nhưng Rajan cũng không dễ gì thuyết phục được khách hàng này.
Đầu tiên anh ta đòi giảm giá, không được thì đề nghị trả góp, rồi lại đòi hóa đơn trước khi nhận hàng.
Nhưng những kỹ năng bán hàng của Rajan đã được đền đáp.
Khoản tiền 30 đô la tương đương với 5 tháng tiền dầu đốt.
Nhưng thứ đổi lại cho những người dân này là năng lượng sạch, bền vững.
Sau khi anh bán được chiếc đèn đầu tiên, những khách hàng tiềm năng khác kéo đến.
Chị phải trả 2.300 rupee, trả một lần luôn, chị có sẵn lòng không? Chị có biết ký tên không?
Tôi không biết chữ.
Chị phải lăn tay để xác nhận đã thanh toán đủ tiền.
Trong chốc lát, 5 chiếc đèn tôi mang theo được bán hết.
Mọi người liên tục nói tôi cũng muốn một chiếc và sẵn sàng trả đủ tiền.
Nhưng chúng tôi không mang theo hàng dự trữ.
Khi màn đêm xuống, những căn lều trong khu ổ chuột chìm vào bóng tối.
Nhưng vẫn có những nơi sáng sủa. Đó là nhà của những khách hàng của công ty.
liên hợp quốc tính toán rằng tới năm hai nghìn hai mươi chín trăm linh triệu người trên thế giới vẫn phải sống trong các khu ổ chuột
liên hợp quốc tính toán rằng tới năm hai nghìn hai mươi chín trăm linh triệu người trên thế giới vẫn phải sống trong các khu ổ chuột
Lớn của chúng tôi là những người sống ở dưới đáy xã hội Ấn Độ tiếp cận được với các sản phẩm và dịch vụ như những người ở phương Tây, và đó là điều chúng tôi muốn góp sức tạo dựng.
Với ngọn đèn này, anh Abdul có thể làm việc thêm vào buổi tối, kiếm thêm chút ít thu nhập để nuôi gia đình.
Với gia đình anh, tương lai hết sức bấp bênh, nhưng chiếc đèn đã thắp nên hy vọng cho họ nỗ lực đạt đến những điều tốt đẹp hơn.
Bóng đá được coi là môn thể thao vua với lượng người hâm mộ đông đảo bậc nhất.
Chính vì tình yêu với trái bóng tròn mà người chơi đã sáng tạo rất nhiều biến thể của môn thể thao này, mới đây nhất là sự kết hợp thú vị giữa bóng đá và đánh gôn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh thú vị của sự kết hợp này trước khi kết thúc chương trình.